các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thủ tướng. Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 6, trong quá trình ăn uống tại quán Lâm Viên, thành phố Biên Hòa.
Ông Phạm Văn Hiền vô tình nôn văng dính vào quần của Nguyễn Tấn Lương tại khu vực quầy lễ tân.
Nên hai bên phát sinh mâu thuẫn xô xát ngay tại quán.
Khi nhóm của ông Phạm Văn Hiền lên xe ô tô rời nhà hàng, Lương đã điện thoại cho Ngô Văn Giang.
Giang huy động nhiều đối tượng đến chặn xe ô tô chở nhóm của ông Hiền và các cán bộ công an Đồng Nai trên đường Đặng Văn Trơn.
Công an Đồng Nai đã điều hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường bảo vệ an ninh trật tự.
Đưa một số người liên quan về trụ sở công an tp Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Ngày 21 tháng 6, Công an tp Biên Hòa đã bắt khám xét khẩn cấp, tạm giữ hình sự 4 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng và truy bắt các đối tượng có liên quan khác.
Vận chuyển, tàng trữ trái phép chân ma túy, đối tượng Đỗ Tiến Sĩ.
Trú tại tổ 27 phường Phố Mới, thành phố Lào Cai đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Lào Cai bắt giữ vào chiều ngày hôm qua.
Tại khu vực thôn Xi Măng 1 xã Cam Đường, thành phố Lào Cai, tổ công tác phát hiện Sĩ đứng ven đường.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra, phát hiện trong xe ô tô của đối tượng.
Có cất giấu một túi ni lông chứa ma túy, tiến hành khám xét tại nơi ở của Sĩ.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện thu giữ 8 gói ma túy đá có trọng lượng 40 gram.
Năm gói heroin có trọng lượng 15 g và 3.500 viên ma túy tổng hợp.
Còn tại huyện Văn Chấn.
Tỉnh Yên Bái, Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái vừa xét xử lưu động hai vụ án đối với ba bị cáo.
Về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ, vào cuối năm 2018 tại khu vực xã Cao Phạ, huyện Mù Cang Chải.
Mùa Thị Xú đã bị công an tỉnh Yên Bái phát hiện bắt giữ khi đang vận chuyển thuê hơn 340 g heroin.
Hội đồng xét xử tuyên án bị cáo Mùa Thị Xú 20 năm tù giam về tội vận chuyển trái phép chân ma túy.
Còn hai đối tượng Sồng A Làng và Hờ A Trai cùng chú tại xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cũng bị Tòa án Nhân dân tỉnh Yên Bái tuyên phạt án tù chung thân với tội danh buôn bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 10 tháng 12 năm 2018, tại thị trấn Nông Trường Nghĩa Lộ, huyện Văn Chấn.
Công an tỉnh Yên Bái bắt quả tang Sồng A Làng và Hở A Trai đang có hành vi buôn bán vận chuyển trái phép hai bánh heroin.
Với tổng khối lượng là hơn 680 gram.
Giả làm nhà sư rồi dựng chuyện yểm vong để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Văn Dứt, Nguyễn Hoài Nam và Huỳnh Thị Phương Duyên đều thường trú tại thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đưa ra xét xử và tuyên phạt tổng cộng 20 năm tù giam.
Theo cáo trạng, ba đối tượng đã đến tiệm cắt tóc Khoa Anh tại phường 8 thành phố Đà Lạt, tự xưng là người tu hành.
Biết vợ của anh Khoa đang mang thai, các đối tượng nói vợ anh đang bị vong hồn theo và yêu cầu vợ chồng anh đưa 37 triệu đồng để cúng giải hạn.
Sau khi lấy được tiền, Nam và Dứt thường xuyên liên lạc hỏi thăm công việc và hứa sẽ xin bề trên tài lộc để vợ chồng Khoa làm ăn khấm khá.
Khi vợ chồng anh này đồng ý, ngày 14 tháng 10 năm 2018, Nam và Dứt mặc quần áo tu hành đến tiệm anh Khoa để cúng.
Hai đối tượng yêu cầu anh Khoa đặt 199 triệu đồng lên bàn và dùng khăn đỏ gói lại rồi đặt lên mâm cúng.
Trong khi hai vợ chồng anh Khoa vái lại thì hai đối tượng nhanh tay đánh tráo tiền âm phủ và dặn Khoa cất bọc tiền này vào tủ khóa lại, sau một tuần mới được mở ra.
Ngày 22 tháng 10 năm 2018, anh Khoa lấy tiền ra thì phát hiện là tiền âm phủ nên đã trình báo công an thành phố Đà Lạt.
Tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 25, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên đã phát hiện xe ô tô vận chuyển gỗ trái phép. Tổ công tác phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 61F0603 lưu thông theo hướng Tây Đông có biểu hiện nghi vấn nên.
tổ công tác phát hiện xe ô tô bị kiểm soát sáu mươi một f sáu trăm linh một
Trốn. Qua kiểm tra trên xe chở hơn 2,7 mét khối gỗ sơn huyết thuộc nhóm 1 không rõ nguồn gốc. Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tạm giữ phương tiện cùng tang vật để củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định.